Trước diễn biến phức tạp của dịch COVID-19, tỉnh Quảng Ngãi đã tích cực vận động nhân dân tạm dừng các hoạt động lễ tiệc cưới để hạn chế tập trung đông người.
Hầu hết người dân đều chấp hành chủ trương này để có thể đảm bảo an toàn cho gia đình, cộng đồng, hạn chế thấp nhất sự lây lan của dịch bệnh.
Trong 2 ngày qua, nhiều huyện thành phố tỉnh Quảng Ngãi tổ chức lực lượng nhóm hỗ trợ vận động hơn 300 hộ gia đình dừng các hoạt động tập trung đông người như tiệc tân gia, lễ cưới hỏi.
Trước khuyến cáo của ngành chức năng, nhiều gia đình cam kết dời chuyển các hoạt động sang thời điểm phù hợp.
Đám cưới hỏi tân gia là một trong những nơi tiềm ẩn nhiều nguy cơ lây lan bùng phát dịch COVID-19.
Vì vậy, cùng với các công tác phòng chống dịch COVID-19 khác, tỉnh Quảng Ngãi nỗ lực vận động giảm tụ tập đông người.
Đồng thời hướng dẫn gia đình có biện pháp phòng chống dịch bệnh theo khuyến cáo của ngành y tế.
Trong trường hợp cần thiết, tổ chức thực hiện nếp sống văn minh trong tiệc cưới, tổ chức trong phạm vi gia đình, hạn chế tập trung đông người, góp phần bảo vệ sức khỏe cho người thân và cộng đồng xung quanh.